Việc tạo điều kiện cho người có thu nhập thấp có chỗ ở là cần thiết, nhưng không vì thế mà buông lỏng công tác quản lý nhà nước về xây dựng và quản lý đối với loại hình nhà ở này. Ví dụ như ngôi nhà của ông Ngô Quang Minh ấy là cấp phép 6 tầng nhưng xây dựng 9 tầng là sai phép, mà ông này.
Từ thực tế trên, đại biểu kiến nghị chính phủ tiếp tục triển khai những giải pháp ưu đãi để khơi thông nguồn cung nhà ở xã hội và nhà ở thương mại giá bình dân.
Bên cạnh đó, chính phủ cần chỉ đạo các cơ quan hiện nay đang tiến hành thanh tra kiểm tra các trung cư mini, bên cạnh việc phát hiện vi phạm, cần phải hướng dẫn kịp thời cho người dân để có giải pháp phòng ngừa an toàn.
Cũng tại phiên thảo luận, nhiều vấn đề nóng của tình hình kinh tế xã hội liên quan đến lĩnh vực giáo dục, y tế, giao thông vận tải, chính sách thúc đẩy cơ cấu lại nền kinh tế đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Lãnh đạo một số bộ ngành đã phát biểu giải trình về một số vấn đề đại biểu Quốc hội quan tâm.

Vai trò của đội ngũ doanh nhân Việt Nam trong thời kỳ mới. Ngày 1 tháng 11, đoàn kiểm tra số 4 của Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã chủ trì hội nghị thông báo kết luận kiểm tra của Bộ Công an về các mặt công tác công an tại Công an tỉnh Vĩnh Long. Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an tỉnh Vĩnh Long đã báo cáo đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác kết quả các mặt công tác trong 10 tháng đầu năm 2023.
Theo đó, Công an tỉnh Vĩnh Long đã triển khai tổ chức thực hiện nghiêm túc hiệu quả các chủ trương, chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, trực tiếp là Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã ghi nhận, biểu dương những thành tích, kết quả, sự nỗ lực cố gắng của Công an tỉnh Vĩnh Long, đồng thời yêu cầu Công an tỉnh Vĩnh Long sớm khắc phục một số hạn chế còn tồn tại đã được chỉ ra trong quá trình kiểm tra, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an. Kính thưa các đồng chí lãnh đạo bản đoàn kiểm tra, thưa toàn thể tất cả các đồng chí. tập trung thực hiện tốt 8 nhiệm vụ giải pháp trọng tâm, tiếp tục tham mưu, triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Trung ương, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và đẩy mạnh tiến độ thực hiện đề án 06 của Chính phủ. Tập trung rà soát tiến độ kết quả thực hiện các nhiệm vụ công tác năm 2023, phấn đấu hoàn thành các chỉ tiêu đề ra.
Còn vào chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc và kiểm tra công tác công an năm 2023 tại Công an tỉnh Lâm Đồng.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác của Bộ Công an ghi nhận, đánh giá trong 10 tháng đầu năm 2023, Công an tỉnh Lâm Đồng đã chủ động nắm, phân tích, dự báo tình hình, tham mưu giải quyết các vấn đề có liên quan đến an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ngay từ cơ sở, không để xảy ra tình huống đột xuất, bất ngờ, kiềm chế và kéo giảm nhiều loại tội phạm so với cùng kỳ, đảm bảo ổn định tình hình an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.
Nhiều mặt công tác đạt và vượt chỉ tiêu được giao, được các cấp chính quyền và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao. Phát biểu kết luận tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã biểu dương và ghi nhận những kết quả thành tích mà lực lượng công an Lâm Đồng đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Đồng thời, Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh Lâm Đồng cần tăng cường hơn nữa công tác phòng ngừa, đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, công tác cứu hộ cứu nạn, phòng ngừa thiên tai, nhất là trong những dịp lễ Tết sắp tới.
Chiều qua, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, đã có buổi làm việc tại Công an tỉnh Gia Lai. Cùng dự buổi làm việc có các đồng chí lãnh đạo tỉnh Gia Lai.
Từ đầu năm 2023 đến nay, Công an tỉnh Gia Lai đã chủ động nắm, phân tích, đánh giá, dự báo sát đúng tình hình, kịp thời báo cáo tham mưu lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh các chủ trương, giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, đấu tranh có hiệu quả, ngăn chặn kịp thời mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động và các loại tội phạm. Đến.

Qua 77 năm, từ một ấn phẩm non trẻ ban đầu, với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và lực lượng công an, bằng sự nỗ lực phấn đấu không ngừng nghỉ của các thế hệ cán bộ chiến sĩ, phóng viên, công nhân viên, báo Công an Nhân dân đã có những bước trưởng thành và phát triển vượt bậc.
Nhân kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống của báo Công an Nhân dân, xin mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại một năm bội thu giải thưởng của báo Công an Nhân dân và cùng với đó là truyền thống và sự dấn thân nghề nghiệp của đội ngũ cán bộ phóng viên.
Chọn đề tài mới gai góc, đeo bám suốt nhiều tháng, thu thập tài liệu, dày công nghiên cứu.
Sau 2 tháng, loạt bài 5 kỳ về phòng chống tham nhũng tiêu cực trong lĩnh vực đăng kiểm của nhóm tác giả Anh Hiếu, Quỳnh Vinh, Ban Thời sự Chính trị Báo Công an Nhân dân đã nhận giải B, giải báo chí toàn quốc phòng chống tham nhũng tiêu cực lần thứ tư.
Đáng nói, đây là lần thứ hai liên tiếp nhóm tác giả này nhận được giải B.
Khi cơ quan điều tra đến các.
Trung tâm đăng kiểm để thu thập tài liệu.
Thì không phải là cái đơn vị nào họ cũng có sai phạm.
Và trong sai phạm của các trung tâm đăng kiểm thì không phải là tất cả các cái nhà quản lý hay là cán bộ công nhân viên ở đấy họ đều sai phạm.
Chúng tôi phải xác định được là những người nào là người vi phạm thực sự để khi đưa lên công luận thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái công việc rồi danh dự của con người đó.
Khi đưa lên thì mình vẫn nêu được cái hành vi phạm tội của các cái đối tượng không bỏ lọt tội phạm.
Nhưng cũng không làm oan người ngay.
Tại giải báo chí quốc gia năm 2022, Ban thời sự chính trị của báo Công an Nhân dân đã đạt một giải B và một giải C.
Đó là niềm vinh dự của mỗi cá nhân đạt giải, nhưng cũng là niềm tự hào chung của cả tập thể.
Chúng tôi có cái sự ủng hộ trợ giúp của các ban chuyên môn cùng báo.
Và đặc biệt là điều tạo nên thành công của chúng tôi đó là chúng tôi đã biết phát huy những cái năng lực sở trường của từng phóng viên.
Để tạo nên những cái sản phẩm của chị gọi là trí tuệ tập thể.
Những sản phẩm này thì đã được đi dự thi và được đánh giá bằng các giải thưởng.
Năm 2023 tiếp tục là một năm thành công của cán bộ phóng viên báo Công an Nhân dân với hàng loạt giải thưởng được trao.
Trong đó có một tác phẩm đạt giải nhì cuộc thi viết bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng trong tình hình mới lần hai.
Ba tác phẩm đoạt giải báo chí quốc gia năm 2022, một tác phẩm đoạt giải đặc biệt và một tác phẩm đoạt giải A.
Của giải báo chí toàn quốc phòng chống tham nhũng tiêu cực lần thứ tư trong Công an Nhân dân do Bộ Công an tổ chức, cùng nhiều giải thưởng báo chí uy tín khác của ban bộ ngành trung ương. Với báo Công an Dân thì truyền thống cho đến ngày nay là 77 năm, thì cái việc là giải thưởng.

Tiếp tục ghi dấu ấn trong lòng bạn đọc bằng ngọn lửa đam mê với nghề.
Bằng sự công hiến, ghi dấu ấn của mỗi cá nhân và phát huy sức mạnh tập thể.
Mỗi một giải thưởng đạt được đã và.
Đang làm phong phú thêm bề dày thành tích mà báo Công an Nhân dân đã đạt được trong 77 năm qua.